Đánh giá cao lĩnh vực hợp tác thương mại giữa hai nước đã phát triển trong những năm gần đây.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn tạo môi trường kinh doanh thuận lợi cho các doanh nghiệp nước ngoài.
có mong muốn đầu tư phát triển kinh tế tại Việt Nam.
Slovenia có thể đẩy mạnh đầu tư vào Việt Nam để tiếp cận thị trường ASEAN với 600 triệu dân.
Thủ tướng đề nghị doanh nghiệp Slovenia nghiên cứu đầu tư vào các lĩnh vực mà Việt Nam đang có nhu cầu.
Như năng lượng, cơ sở hạ tầng, bảo vệ môi trường, chế biến vệ sinh an toàn thực phẩm, du lịch, hàng không.
Thủ tướng cho rằng quan hệ Việt Nam Slovenia phát triển tích cực trong những năm qua.
Nhất là trong lĩnh vực ngoại giao, chính trị, thương mại và hợp tác tại các diễn đàn quốc tế.
Thủ tướng cho rằng hai bên còn nhiều tiềm năng có thể khai thác.
Thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực kinh tế thương mại.
Thủ tướng mong muốn trong nhiệm kỳ của mình, đại sứ sẽ hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Góp phần vào phát triển quan hệ hai nước, nhất là đưa kim ngạch thương mại song phương tăng lên từ 3 đến 4 lần so với hiện nay.
Và khẳng định luôn coi Việt Nam là đối tác quan trọng.
Ông cho biết Slovenia khẳng định sẽ thúc đẩy EU ký hiệp định thương mại tự do với Việt Nam.
Và tin tưởng qua đó sẽ thúc đẩy hơn nữa quan hệ thương mại Việt Nam với EU cũng như Việt Nam với Slovenia.
ông cho biết sẽ nỗ lực vào việc đưa kim ngạch thương mại tự do
Việc đưa kim ngạch thương mại song phương tăng cao hơn nữa.